Sáng ngày 16 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh, trường Đại học Cảnh sát Nhân dân đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Đây là dịp để bày tỏ lòng kính trọng và tri ân sâu sắc tới các thế hệ thầy giáo, cô giáo Đại học Cảnh sát Nhân dân đã có nhiều cống hiến.
Đóng góp công sức, trí tuệ, tâm huyết, phát triển nhà trường suốt 46 năm xây dựng và trưởng thành.
Với đội ngũ giảng viên có trình độ học hàm học vị cao, tâm huyết, trong đó có 111 tiến sĩ, 2 giáo sư, 30 phó giáo sư và hơn 250 giảng viên có trình độ thạc sĩ.
Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân được Đảng, Chính phủ, Bộ Công an tin tưởng giao nhiệm vụ đào tạo lực lượng cảnh sát nhân dân có trình độ đại học.
Thạc sĩ, tiến sĩ, bồi dưỡng chức danh nghiệp vụ cảnh sát cho lãnh đạo, chỉ huy của lực lượng công an nhân dân theo quy định.
Thực hiện nhiệm vụ quốc phòng và an ninh.

Và sau đại học trưởng thành từ mái trường này, góp phần phục vụ tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Được Chính phủ, Bộ Công an ghi nhận và tặng rất nhiều huân chương, huy chương và bằng khen.
Trong những năm tới, đặc biệt là giai đoạn từ nay đến năm 2030, thầy và trò trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Tiếp tục phát triển, hoàn thiện về cơ sở vật chất, bộ máy tổ chức, đổi mới nội dung, phương pháp đào tạo.
Phù hợp với nhiệm vụ xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.